Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12 năm 2016, tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ hội giao lưu thương mại và văn hóa Việt Hàn 2016.
Lễ hội giao lưu thương mại và văn hóa Việt Hàn 2016 là sự kiện xúc tiến thương mại văn hóa quy mô lớn, góp phần quảng bá nâng cao hình ảnh của ngành nông nghiệp và sản xuất, mở rộng thị trường tiêu thụ các sản phẩm nông sản, mỹ phẩm, dược phẩm của Hàn Quốc và Việt Nam.
Với sự tham gia của hơn 27 doanh nghiệp tiêu biểu của Hàn Quốc và hơn 70 doanh nghiệp lớn tại Việt Nam, đặc biệt chương trình là nơi giao lưu văn hóa Việt Hàn, chương trình gặp gỡ các gia đình Việt Hàn.
Ngày hội dành cho các gia đình đa văn hóa Việt Hàn lần này là một trong những hoạt động của chuỗi hoạt động giúp nâng cao hình ảnh của Hàn Quốc trong các gia đình đa văn hóa Việt Hàn và đưa sự quan tâm và hiểu biết về gia đình đa văn hóa tại Việt Nam lên một tầm cao mới.